Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã tổ chức họp bất thường để kiện toàn chức danh Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Nhiệm kỳ 2016-2021 theo quy định của pháp luật.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã tham dự phiên họp.
Với 100% đại biểu có mặt tán thành, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã bãi nhiệm chức vụ Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố đối với ông Nguyễn Đức Trung.
Tiếp đó, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội tiến hành bầu chức danh Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố.
Nhiệm kỳ 2016-2021 đối với ông Chu Ngọc Anh, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội bằng hình thức bỏ phiếu kín.
Kết quả kiểm phiếu, ông Chu Ngọc Anh được bầu làm Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội với số phiếu cao.
Phát biểu trước Hội đồng Nhân dân thành phố, ông Chu Ngọc Anh xác định.
Việc được bầu làm Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội là vinh dự lớn, đồng thời cũng là trách nhiệm nặng nề.
Ông Chu Ngọc Anh khẳng định sẽ đem hết sức mình cùng với tập thể Ủy ban nhân dân thành phố phục vụ nhân dân.
Đồng thời không ngừng học tập, nâng cao trình độ, thường xuyên tu dưỡng, rèn luyện phẩm chất đạo đức.
Cần kiệm, liêm chính, trí công vô tư, chủ động sâu sát với cơ sở, lắng nghe tiếng nói của người dân và doanh nghiệp.
Để đổi mới và hoàn thiện phương thức lãnh đạo, chỉ đạo điều hành, cầu thị sự thống nhất trong nhận thức.
Ý chí và hành động của các cấp lãnh đạo, toàn quân, toàn dân thành phố, tạo sự đồng thuận nhất trí cao trong toàn xã hội.
Thực hiện các mục tiêu phát triển thủ đô toàn diện bền vững và tiếp tục phát huy các giá trị của thủ đô ngàn năm văn hiến, trái tim của cả nước.
Ông Chu Ngọc Anh sinh ngày 17 tháng 6 năm 1965 tại huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Ngày vào Đảng 23 tháng 5 năm 1998, học vị tiến sĩ.
Trình độ lý luận chính trị cao cấp, Ủy viên dự khuyết Trung ương Đảng khóa 11, Ủy viên Trung ương Đảng khóa 12.
Từ tháng 10 năm 1988 đến tháng 11 năm 1995, nghiên cứu sinh, giảng viên tại Viện Vật lý Kỹ thuật, Đại học Bách khoa Hà Nội.
Từ tháng 12 năm 1995 đến tháng 7 năm 1997, công tác tại Công ty ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật, Bộ Khoa học Công nghệ và Môi trường.
Rồi chuyển công tác về Viện Khoa học Kỹ thuật Bưu điện, Tổng cục Bưu điện.
Từ tháng 7 năm 1997 đến tháng 11 năm 2003.
Phó trưởng phòng rồi trưởng phòng thuộc Viện Khoa học Kỹ thuật Bưu điện, Tổng công ty Bưu chính Viễn thông Việt Nam.
Từ tháng 11 năm 2003 đến tháng 8 năm 2010.
Chuyên viên rồi Phó Vụ trưởng Vụ Công nghệ cao, Cục trưởng Cục Ứng dụng và Phát triển Công nghệ, Bộ Khoa học và Công nghệ.
Từ tháng 8 năm 2010 đến tháng 3 năm 2013, Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Từ tháng 3 năm 2013 đến tháng 5 năm 2013, Phó Bí thư Tỉnh ủy Phú Thọ.
Từ tháng 5 năm 2013 đến tháng 9 năm 2015.
Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Từ tháng 9 năm 2015 đến tháng 4 năm 2016, Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng, được bầu vào Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Tháng 4 năm 2016, Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
ngày mười tám tháng chín năm hai nghìn hai mươi phó bí thư thành ủy hà nội nhiệm ký hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
ngày hai mươi năm tháng chín năm hai nghìn hai mươi chủ tịch ủy ban nhân dân thành phố hà nội nhiệm ký hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
2020, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội nhiệm kỳ 2016-2021.